Nhân dịp kỷ niệm 25 năm ngày thành lập quan hệ ngoại giao Việt Nam-Hoa Kỳ, Thượng viện Mỹ đã ra tuyên bố kỷ niệm.
Đáng chú ý là Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mỹ, Thượng nghị sĩ Gingrich đã nói.
Trong vòng 25 năm qua, Hoa Kỳ và Việt Nam đã vượt qua những vết thương do chiến tranh để lại để xây dựng mối quan hệ đối tác tốt đẹp.
Tuyên bố của Thượng nghị sĩ Jim Risch cho biết trong vòng 1/4 thế kỷ qua.
Hoa Kỳ và Việt Nam đã xây dựng một mối quan hệ đối tác mạnh mẽ trong các lĩnh vực.
Thương mại, phát triển, y tế công cộng, năng lượng, quốc phòng và giao lưu nhân dân.
Thượng nghị sĩ Jim Risch cam kết sẽ thúc đẩy những nỗ lực của Hoa Kỳ nhằm ủng hộ một Việt Nam thịnh vượng.
Độc lập, củng cố đối tác toàn diện giữa hai nước, đồng thời cho rằng Hoa Kỳ phải tiếp tục ưu tiên tham gia cùng Việt Nam.
Trong các lĩnh vực quan trọng như an ninh khu vực, hợp tác kinh tế và thương mại.
Theo tuyên bố của Thượng nghị sĩ Jim Risch, Hoa Kỳ ghi nhận ủng hộ vai trò Chủ tịch ASEAN của Việt Nam, đánh giá cao các hoạt động của Việt Nam trong.
Asean gắn kết và chủ động thích ứng. Hoa Kỳ tiếp tục cam kết hợp tác trong tương lai với Việt Nam và các đối tác ASEAN.
Nhằm thúc đẩy một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương cởi mở và tự do, đồng thời cam kết giải quyết các thách thức chung.